Ngày 9 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã khai mạc Hội khỏe Phù Đổng toàn tỉnh lần thứ 6 năm 2020.
Tham dự Hội khỏe Phù Đồng tỉnh Hà Nam năm nay có 29 đoàn vận động viên.
Với gần 1.000 vận động viên là những học sinh tiêu biểu đến từ các trường tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh và đoàn trọng tài.
Hội khỏe Phù Đổng tỉnh Hà Nam lần thứ 6 là dịp để các trường, phòng giáo dục và đào tạo.
Các địa phương trong tỉnh không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng công tác giáo dục thể chất.
Cũng như thúc đẩy phong trào thể thao học đường, đồng thời góp phần nâng cao thể lực phát triển.
Thể chất toàn diện cho các em học sinh, thiết thực hưởng ứng cuộc vận động toàn dân.
Rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Qua hội khỏe Phù Đổng lần này, tỉnh Hà Nam tuyển chọn những vận động viên tài năng xuất sắc nhất.
Chuẩn bị tham gia Hội khỏe Phù Đổng toàn quốc diễn ra trong thời gian tới.